Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Vừa qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Diệp Thị Hồng Liên.
Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, Phó trưởng ban chấm thi.
Phụ trách chấm bài thi tự luận môn ngữ văn về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra xác định bị can Diệp Thị Hồng Liên sinh ngày 4 tháng 3 năm 1974, trú tại số 28 tổ 10, đường Ngô Sĩ Liên, phường Phương Lâm.
Thành phố Hòa Bình đã có hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn, nhiệm vụ được giao để trực tiếp can thiệp và chỉ đạo các tổ trưởng chấm thi tự luận môn ngữ.
Văn nhằm nâng điểm thi trái quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia, làm sai lệch kết quả thi của các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bị can Diệp Thị Hồng Liên.